Phiên họp trù bị của các quan chức kinh tế cao cấp ASEAN chuẩn bị các nội dung cho Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp lần thứ 26.
Đã diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Bộ Công Thương với tư cách điều phối kênh hợp tác kinh tế của Việt Nam trong ASEAN chủ trì và điều hành cuộc họp.
Các đại biểu đã thảo luận nhiều vấn đề quan trọng để báo cáo lên Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp lần thứ 26.
Sẽ diễn ra vào ngày 10 tháng 3 tới.
Điểm nhấn của hội nghị trù bị là 13 ưu tiên do Việt Nam đề xuất trong năm Chủ tịch ASEAN.
Sẽ được đưa ra thảo luận tại hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp 26.
Trước khi thống nhất các nhiệm vụ trọng tâm thực hiện trong năm nay.
Đặc biệt trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, đoàn Việt Nam đã đưa ra đề xuất ASEAN cần có hành động chung.
Nhằm duy trì chuỗi cung ứng trong ASEAN, tạo điều kiện hỗ trợ nguồn cung nguyên vật liệu cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, nhằm giảm thiệt hại cho nền kinh tế khu vực.
Phiên họp trù bị cũng đã rà soát cập nhật tình hình triển khai, quan điểm của từng nước đối với tất cả các nội dung chính.
Kể từ sau hội nghị quan chức kinh tế cao cấp ASEAN lần thứ nhất hồi tháng 1 vừa qua.